Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố điểm thi và phổ điểm thi đợt 1 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi.
Theo nhận định chung của các chuyên gia, phổ điểm thi tốt nghiệp năm nay phân hóa rõ ràng, thuận lợi cho tuyển sinh.
Những lo ngại trước khi tổ chức kỳ thi, trong khi năm học 2019-2020 bị ảnh hưởng nghiêm trọng của dịch COVID-19 đã phần nào được hóa giải.
Theo dữ liệu được Bộ Giáo dục Đào tạo công bố, điểm thi và phổ điểm từng môn thi của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2020 đều cao hơn so với kỳ thi năm trước.
Các môn thi năm trước có điểm số trung bình thấp như lịch sử, ngoại ngữ đã cải thiện đáng kể.
Mặc dù đề thi dễ hơn những năm trước để phù hợp với bối cảnh dịch bệnh và mục tiêu của kỳ thi, nhưng chính sự phân hóa tốt của đề thi đã không tạo nên hiện tượng mưa điểm 10.